Tiếp nối thành công của chương trình trong năm 2017, năm 2018, chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Vang mãi giai điệu Tổ quốc lần thứ ba năm 2019 sẽ tái ngộ khán giả vào 20 h ngày năm tháng 1 năm 2019.
Tại Nhà hát lớn Hà Nội. Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chỉ đạo, báo điện tử Tổ quốc phối hợp với Cục Nghệ thuật biểu diễn, Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam.
Nhà hát lớn Hà Nội tổ chức.
Sau hai lần tổ chức, Vang mãi giai điệu Tổ quốc đã ghi dấu ấn trong lòng khán giả và công chúng.
Là chương trình nghệ thuật chính trị mở đầu năm mới mừng Đảng, mừng xuân.
Vang mãi giai điệu Tổ quốc 2019 tiếp tục mạch chủ đề xuyên suốt đó với những ca khúc đặc sắc nhất.
Ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi Đảng. Đặc biệt, hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nội dung chính của chương trình hướng tới chủ đề Người là niềm tin tất thắng.
Chúng tôi cũng đã.
Xác định là xuyên suốt của một chương trình Vang mãi Tổ quốc không phải chỉ năm 2019.
Mà các năm trước đây cũng đều có những ca khúc hát về tổ quê hương đất nước, ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Nhưng mà chủ đề năm nay thì ngoài những cái ca khúc đó thì sẽ hát xuyên suốt những cái ca khúc hay nhất.
Ca ngợi Bác Hồ kính yêu và bởi vì là cái năm tới là cái năm hướng tới kỷ niệm 50 năm.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chương trình Vang mãi giai điệu Tổ quốc 2019 tiếp tục được dàn dựng công phu hấp dẫn với ba chương.
Đất nước bốn mùa hoa, Hồ Chí Minh đẹp nhất tên người và Xuân đã về.
Bối cảnh dàn dựng thì bản thân chúng tôi là sẽ không chia theo từng bài.
Không cắt đoạn từng bài cũng như các năm trước, chúng tôi sẽ chạy xuyên suốt và tất cả các bài hát đấy.
Nó như là một tác phẩm.
Bác Hồ và quê hương đất nước. Vang mãi giai điệu Tổ quốc 2019 tiếp tục có sự đồng hành của các nghệ sĩ tên tuổi đã tham.
Gia chương trình ở các năm trước như nghệ sĩ nhân dân Thái Bảo, nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ và sự góp.
Mặt của các nghệ sĩ trẻ lần đầu tiên tham dự chương trình. Với sự đầu tư, đổi mới chủ đề, đổi mới phong cách.
Dàn dựng công phu trong lựa chọn từng ca khúc, tiết mục hay trau chuốt với từng chi tiết biểu diễn, chương trình Vang mãi giai điệu Tổ quốc 2000.
Hứa hẹn sẽ đem lại thật nhiều cảm xúc cho khán giả cũng như tạo dựng được thương hiệu một chương trình nghệ thuật hấp dẫn được công chúng đón đợi.
với sự đầu tư đổi mới chủ đề đổi mới chương trình vang mãi giai điệu tổ quốc hai nghìn mười chín hứa hẹn sẽ đem lại thật nhiều cảm xúc cho khán giả cũng như tạo dựng được thương hiệu một chương trình